Lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã kịp thời khống chế một vụ cháy tàu cá xảy ra tại xưởng sửa chữa và đóng tàu trên địa bàn quận Sơn Trà.
Ngọn lửa xuất phát từ khoang máy của tàu cá QNG 97060 TS đang được đưa lên bờ để sửa chữa.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã điều động lực lượng đến hiện trường, nhanh chóng tiếp cận để dập tắt đám cháy.
Sau hơn một giờ chữa cháy, đám cháy đã được khống chế. Vụ việc không gây thiệt hại về người. Tuy nhiên, nhiều ngư lưới cụ trên tàu cá đã bị thiêu rụi hoàn toàn, ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng.